Trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19, cả hệ thống chính trị cùng toàn dân đang tập trung cao độ cho trận chiến với tinh thần.
Chống dịch như chống giặc, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài.
Và trong cuộc chiến này, các tổ Covid cộng đồng đã và đang phát huy hiệu quả cao trong công tác phòng chống dịch.
Câu chuyện tại một tổ Covid cộng đồng sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn về những thành công của mô hình này là sức mạnh của thế trận lòng dân.
Ngay khi trên địa bàn phường xuất hiện ca dương tính với COVID-19, tất cả các thành viên trong các tổ COVID-19 cộng đồng trên địa bàn.
Đã tỏa đi các ngõ xóm kịp thời truy vết, theo dõi, cách ly các trường hợp F1, F2, đồng thời thành lập các chốt chặn, giám sát chặt chẽ người đi, đến nhằm chặn mọi nguồn lây nhiễm.
Nhanh chóng thành lập các chốt, cụ thể là chốt 3 lớp trực 24/24 để đảm bảo.